Khơi dậy niềm đam mê đọc sách trong giới trẻ, hàng năm tỉnh Phú Yên đã triển khai tuần lễ hưởng ứng học tập suốt đời tại các cơ quan đơn vị địa phương.
Năm nay, hàng nghìn đầu sách các loại hướng tới chủ đề Sách với tuổi trẻ đã thu hút khoảng 4.000 lượt người đến tham quan trao đổi sách.
Vài năm trở lại đây, việc phát triển văn hóa đọc trong lứa tuổi học sinh, sinh viên được các cấp ngành của tỉnh Phú Yên đặc biệt quan tâm.
Vì vậy, thực trạng đa số người, nhất là giới trẻ lười đọc sách hoặc chỉ đọc truyện tranh, chuyện tình cảm hay các tác phẩm theo trào lưu và phần lớn chỉ đọc qua mạng Internet đang có nhiều chuyển biến về nhận thức.
Và hội sách tại Phú Yên với hàng nghìn đầu sách các loại, hướng chủ đề sách với tuổi trẻ đã thu hút khoảng 4.000 lượt đến tham quan, trao đổi sách đã nói lên điều đó.
Nay thì có rất nhiều kênh giải trí, chẳng hạn như các bạn hay chơi game, Facebook rồi thì nó việc đọc sách thì các bạn để bị.
Chi phối rất nhiều nên cái hội sách lần này cũng là một lần, cũng là một lần để cho các bạn nhìn lại là mình cần nên đọc sách hơn.
Em cảm thấy hội sách tổ chức ở đây thì có thể giúp cho tụi em có thể đọc được nhiều cuốn sách và cảm thấy là yêu quý sách hơn.
Mong là các bạn sinh viên sẽ có thể đọc được nhiều sách và cảm thấy hào hứng hơn nữa.
Để khơi dậy niềm đam mê đọc sách trong giới trẻ, tỉnh Phú Yên còn có hoạt động tuần lễ hưởng ứng.
Học tập suốt đời đã tạo hiệu ứng nâng cao nhận thức trong cán bộ, công chức, viên chức, học sinh, sinh viên, người lao động và người dân về vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc đọc sách.
Đối với việc nâng cao kiến thức, kỹ năng, phát triển tư duy và rèn luyện nhân cách con người, khuyến khích việc đọc sách thường xuyên, liên tục và suốt đời nhằm xây dựng phát triển văn hóa đọc trong nhà trường và cộng đồng.
Gần đây thì do phát triển của một số các cái công nghệ khác và cái cuộc sống, do đó cái lực lượng thanh niên là còn chưa có quan tâm nhiều đến sách so với thế giới.
Đọc sách của Việt Nam là thấp nhất. Do đó chúng tôi với một cái thông điệp là muốn nâng cái văn hóa đọc và đưa cái thông điệp là lực lượng thanh niên hãy quan tâm nhiều đến sách vở và tri thức của nhân loại.
Cùng với nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ, phát triển văn hóa đọc sẽ tạo cơ hội cho các bạn trẻ tiếp cận với sách.
Đưa phong trào đọc sách báo trở thành nét sinh hoạt văn hóa văn minh.
Cho tất cả mọi người, góp phần khuyến khích, tôn vinh và nâng cao ý thức trong nhân dân về văn hóa đọc, một nét đẹp mang lại trí thức trong cuộc sống.